Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Triều.
Tổ chức tọa đàm phát triển tuyến điểm sản phẩm du lịch Đông Triều và công bố các tuyến du lịch trên địa bàn thị xã.
Thị xã Đông Triều hiện có trên 121 di tích lịch sử cách mạng và danh thắng.
Đây là một trong những địa phương có số lượng di tích lớn nhất tỉnh Quảng Ninh.
Đông Triều có 22 di tích đã được xếp hạng, trong đó có một di tích quốc gia đặc biệt.
Bốn di tích cấp quốc gia, 17 di tích cấp tỉnh.
Tại buổi tọa đàm, thị xã Đông Triều đã công bố 14 điểm du lịch và 4 tuyến du lịch được Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh công nhận.
Trong đó 4 tuyến du lịch là tuyến du lịch tâm linh di tích nhà Trần, tuyến du lịch tâm linh kết hợp sinh thái.
Tuyến du lịch khám phá miền quê Đông Triều và tuyến du lịch đệ tứ chiến khu Đông Triều.
Từ trước đến nay thì khách thông thường thì nói đến tâm linh của Quảng Ninh là nói đến Yên Tử và chùa Ba Vàng.
Cùng với Cửa Ông và chùa Cái Bầu.
Chưa ai biết đến đền An Sinh, cũng chưa ai biết, ít khách biết đến nguyên quán của nhà Trần là tại Đông Triều.
Và chính bản thân chúng tôi làm du lịch thì bây giờ chúng tôi cũng về Đông Triều cũng mới biết được.
Từ ngày dịch vụ cáp treo của chúng tôi đi vào hoạt động thì đã có phục vụ được cho khoảng 6 vạn khách để đến lên tham quan chùa.
Và đây là một lượng khách tăng đột biến so với hàng năm trước đây chưa có cáp treo.
Trong thời gian sắp tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục hoàn thiện các hệ tầng và các hệ thống cảnh quan.
Để làm sao để cho phát triển cái khu di tích này mang cái ý nghĩa đặc biệt quan trọng và không những chỉ đẹp về mặt tâm linh mà còn về mặt sinh thái.
Con đường phát triển du lịch ở Đông Triều là sự liên kết giữa các di tích lịch sử, văn hóa ở các địa phương, vùng miền trong tỉnh và khu vực.
Giúp cho du khách có góc nhìn toàn diện, sâu sắc hơn.
Các di tích, di sản, từng bước xây dựng Đông Triều trở thành một trong bốn trung tâm du lịch của tỉnh Quảng Ninh.
Để thực hiện mục tiêu trên, thị xã Đông Triều xác định tiếp tục kiên trì định hướng phát triển bền vững dựa vào ba trụ cột.
Nguồn tài nguyên thiên nhiên, con người và truyền thống lịch sử văn hóa.
Trong đó tập trung đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền, nâng cao nhận thức, tinh thần đổi mới và năng lực sáng tạo của đội ngũ cán bộ.
Và cộng đồng xã hội đối với sự nghiệp phát triển du lịch Đông Triều, tăng cường công tác chỉ đạo và nâng cao hiệu lực.
Hiệu quả quản lý nhà nước đối với công tác quy hoạch, kế hoạch phát triển du lịch, đồng thời đa dạng hóa các hình thức quản lý đầu tư.
Để huy động nguồn lực cho công tác bảo tồn và phát huy giá trị của các di tích.
Tôi cho rằng cái giai đoạn phát triển mới của Đông Triều đã bắt đầu. Và để làm được cái việc này thì tôi nghĩ rằng Đông Triều còn rất nhiều việc phải làm.
Trước hết là phải xác định và định vị để đầu tư và hoàn chỉnh các sản phẩm, các điểm đến thực sự là hấp dẫn, khác biệt, có cái chiều sâu, có những cái giá trị đặc biệt để mà hấp dẫn du khách du lịch.
Thứ hai là liên kết giữa Đông Triều với các cái điểm đến khác trong cái con đường du lịch tâm linh gắn với triều đại nhà Trần.
Tiềm năng du lịch là yếu tố quan trọng, nhưng để có thể phát triển du lịch văn minh bền vững.
Huyện Đông Triều cần có ưu tiên định hướng phát triển ngay những giai đoạn đầu.